Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia Saifuddin Abdullah đã có cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Hai bộ trưởng nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác kinh tế, phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt mốc 15 tỷ đô la Mỹ hoặc cao hơn vào năm 2000.
Khẳng định quyết tâm phối hợp tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai bên hợp tác đầu tư kinh doanh.
Hai bên nhất trí xem xét, thúc đẩy thiết lập cơ chế và ký kết các văn kiện hợp tác mới trong lĩnh vực quốc phòng, an ninh và thực thi pháp luật.
Malaysia cam kết ủng hộ Việt Nam đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Việt Nam khẳng định phối hợp chặt chẽ và ủng hộ Malaysia đăng cai thành công năm APEC 2020.